Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn của thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Hôm nay ngày 26 tháng 6, chính quyền và các ngành chức năng của phường 1 thị xã Cai Lậy đã lập các chốt chặn thực hiện giãn cách xã hội.
Tại các tuyến đường vào khu vực phố 2 thuộc chợ cũ Cai Lậy nhằm mục đích là phòng chống dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Do nơi đây có nhiều hộ mua bán tự phát gây mất an toàn trong phòng chống dịch Covid-19.
Do nhu cầu mua bán kinh doanh, nhiều người dân trong khu vực chợ cũ không đồng tình thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Thậm chí có nhiều người còn bức xúc manh động, chống đối lực lượng làm nhiệm vụ.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiều người livestream trên mạng dùng những lời lẽ hăm dọa không tốt đối với các ngành chức năng của phường 1 thị xã Cai Lậy.
Ngành chức năng khuyến cáo người dân khu vực chợ cũ Cai Lậy và các chợ khác trên địa bàn thị xã.
Cần thực hiện nghiêm biện pháp giãn cách xã hội theo quy định. Mọi hành vi cản trở không tuân thủ theo hướng dẫn của các ngành chức năng về phòng chống dịch Covid-19 sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi phát hiện ca mắc Covid-19 đầu tiên vào ngày 5 tháng 6, đến nay tỉnh Tiền Giang có 9 chùm lây nhiễm.
Với 838 trường hợp F1, gần 1.800 trường hợp F2.
Tỉnh đã khống chế được 8 trên 9 ổ dịch.
riêng trường hợp xã tân thanh huyện cái bè phát hiện từ ngày hai mươi bốn tháng sáu với mười ba ca f chưa xác định được nguồn lây